Sở Y tế tp Hcm vừa đưa vào hoạt động cơ sở 2 của Bệnh viện điều trị COVID-19 Cần Giờ với quy mô là 300 giường.
Như vậy là quy mô tại Cần Giờ đã được tăng cường gấp đôi với 600 giường điều trị.
Bệnh viện điều trị COVID-19 tại huyện Cần Giờ là bệnh viện thứ hai của thành phố Hồ Chí Minh.
Chuyên tiếp nhận cách ly điều trị cho những trường hợp nghi ngờ và trường hợp xác định mắc bệnh.
Để đáp ứng yêu cầu phòng chống dịch COVID-19 đang diễn biến ngày càng phức tạp.
Bệnh viện Dã chiến Cần Giờ vừa được nâng cấp quy mô lên 600 giường.
Bao gồm hai cơ sở, mỗi cơ sở có 300 giường.
Tính đến ngày 29 tháng 3, Bệnh viện Dã chiến Cần Giờ đang giám sát, cách ly, điều trị cho 65 trường hợp.
Còn Bệnh viện Dã chiến Củ Chi đang cách ly giám sát điều trị cho 354 trường hợp.